Liên quan đến vụ cá bè chết trắng một đoạn sông La Ngà, đoạn thuộc địa phận huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã cử lực lượng vào cuộc phối hợp với các cơ quan liên quan điều tra làm rõ nguyên nhân.
Và cũng theo thông tin từ Công an tỉnh Đồng Nai, theo thống kê sơ bộ thì có hơn 338 tấn cá của các hộ dân bị chết.
Bước đầu lực lượng chức năng nhận định do sau trận mưa lớn, nước đầu nguồn bẩn chảy về khiến cá thiếu oxy dẫn đến chết.
Về một số ý kiến nghi vấn cá chết do việc xả thải từ quá trình sản xuất công nghiệp của nhà máy nằm ven sông La Ngà.
Lãnh đạo Chi cục Bảo vệ môi trường tỉnh Đồng Nai khẳng định, khu vực ven sông La Ngà hiện có một số cơ sở sản xuất công nghiệp.
Nhưng quá trình xử lý nước thải, chất thải đều được giám sát chặt chẽ.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương điều tra để sớm làm rõ nguyên nhân cá bè chết.